Trang phục Công an Nhân dân. Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa bắt được đối tượng truy nã Trịnh Thị Thịnh, trú thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tháng 4 năm 2008, Trịnh Thị Thịnh đã vay tiền của bà Nguyễn Thị Lộc, chú phường 1 thành phố Đà Lạt, số tiền gần 3 tỷ đồng để làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng và hẹn trả trong vòng 3 ngày.
Đến hạn đối tượng đã không trả tiền bà Lộc mà bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào tháng 7 năm 2008, bà Lộc đã làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo của Thịnh tại cơ quan công an.
Qua kết quả điều tra vào ngày 5 tháng 7 năm 2010, Công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định truy nã đối tượng Trịnh Thị Thịnh về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Tân Lập, tổ tuần tra cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận đã tiến hành dừng xe tải do tài xế Hồ Thanh Long điều khiển, chú tỉnh Tây Ninh, có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe tải có chở một số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu được cất giấu trong 15 lồng chim, tổng số lượng khoảng 9.000 bao gồm Z Hero và Cos.
Tài xế đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ về nguồn gốc của số thuốc lá nói trên.
Mặc dù đã xuất hiện một số cơn mưa đầu mùa, nhưng tình hình khô hạn ở tỉnh Đắk Lắk vẫn còn nghiêm trọng.
Phần lớn các hồ thủy điện đã cạn kiệt, diện tích cây trồng thiếu nước tưới vẫn tăng lên hàng ngày.
Tỉnh Đắk Lắk hiện có gần 556 công trình hồ đập thủy lợi nhưng đến nay phần lớn đã cạn kiệt.
Trong đó 150 công trình đã trơ đáy, mực nước trên 340 hồ chứa đập dâng chỉ còn 10% dung tích.
Từ đầu mùa khô đến nay, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý công trình thủy lợi Đắk Lắk đã thực hiện việc điều tiết phân phối nước.
Phù hợp với từng loại cây trồng, sử dụng nước tiết kiệm, nhưng do nắng hạn dài nên diện tích cây trồng bị hạn ngày càng tăng lên, nhất là đối với cây cà phê.
Trong điều kiện người nông dân đang phải đối mặt với điều kiện thời tiết hạn hán, thiếu nước trong sản xuất như hiện nay.
Thì mô hình tưới nước tiết kiệm nước cho cây lạc bằng ống phun theo công nghệ Israel vừa được áp dụng trên địa bàn huyện Cam Lộ của tỉnh Quảng Trị.
Bước đầu đã giải quyết được tình trạng khô hạn cho vùng sản xuất lạc ở địa phương này.
Mô hình tưới tiết kiệm nước cho cây lạc bằng ống phun theo công nghệ Israel với tổng kinh phí gần 250 triệu đồng.
Áp dụng cho 13 hectare vùng sản xuất lạc theo phương pháp trồng phủ ni lông.
Mô hình hoạt động theo hình thức đưa nước trực tiếp trên mặt đất đến vùng gốc cây trồng một cách liên tục.
Dưới dạng từng giọt nhờ các thiết bị đặc trưng là các vòi tạo giọt.
Ưu điểm lớn nhất của công nghệ tưới nhỏ giọt là tiết kiệm nước.
Do nước tưới được cấp trực tiếp cho cây trồng không bị thất thoát do bốc hơi và thấm sâu, đồng thời nâng cao năng suất cây trồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình của chúng tôi.